Công an huyện Yên Mỹ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thập sinh năm 1993, Trần Văn Hùng sinh năm 1986, Nguyễn Duy Dũng sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Ánh sinh năm 1997 cùng trú tại huyện Yên Mỹ về hành vi cướp tài sản. Trước đó vào ngày 14 tháng 2, trên đoạn đường 5B thuộc khu vực xã Hoàn Long, Yên Mỹ, bốn đối tượng trên dùng kiếm tự chế dừng xe.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé